Thưa quý vị, hôm nay 16 tháng 2, chương trình Hòa nhạc chào xuân 2024 New Year Concert 2024.
Đã có buổi chạy chương trình đầu tiên tại nhà hát Hồ Gươm.
Đây là chương trình do Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an chỉ đạo thực hiện.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự động viên các nghệ sĩ.
đại tướng tô lâm ủy viên bộ công an đã đến dự động viên các nghệ sĩ
Nhạc John Strong, Edward Elgar. Được chuẩn bị từ hơn 2 tháng trước Tết Nguyên đán, ngay trong những ngày đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết.
Các nghệ sĩ đã tích cực tập luyện cho chương trình, sẵn sàng phục vụ khán giả trong đêm công diễn chính thức.
Chúng tôi đã chuẩn bị từ rất lâu, chuẩn bị rất sớm và trước Tết thì dàn nhạc đã tổ chức tập luyện rất là kỹ càng.
Và đến ngày mùng 6 Tết thì chúng tôi đã quay lại tập luyện và để hôm nay là ngày mùng.

Buổi đầu tiên là và cũng là chương trình đầu tiên New Age Concert được diễn tại Nhà hát Hồ Gươm.
Nhà hát mới và rất là đẹp của thủ đô.
Thì tôi chắc là chương trình này sẽ thu hút được nhiều sự chú ý và sẽ thành công.
Các nghệ sĩ nhà hát ca mối nhạc Công an Nhân dân rất là vui và phấn khởi để chuẩn bị rất là kỹ lưỡng cho chương trình.
Và các nghệ sĩ đã phối hợp cùng dàn nhạc giao hưởng tập luyện các tiết mục trong chương trình.
Trong đó nhà hát Ca mối nhạc Công an Nhân dân biểu diễn là hai chương trình.
Tốp ca nam.
Cung đàn mùa xuân và một bài tốp ca nữa là Đảng đã cho ta một mùa xuân.
Hòa nhạc chào xuân là sự kiện văn hóa thường niên của lực lượng công an nhân dân.
Và là món quà tinh thần ý nghĩa của Bộ Công an dành tặng cán bộ chiến sĩ và nhân dân đúng dịp đầu xuân năm mới.
Tuy nhiên, đây là chương trình đầu tiên Hòa nhạc chào xuân New Year Concert 2024 được tổ chức tại nhà hát Hồ Gươm.
Việc tổ chức chương trình ở một nhà hát đẳng cấp quốc tế với trang thiết bị hiện đại hàng đầu hiện nay.
Sẽ mang đến những trải nghiệm mới mẻ, hấp dẫn nhất cho khán giả xem chương trình lần này.
Với cá nhân Phạm Thu Hà thì cảm thấy rằng là đây là một cái chương trình mang nhiều ý nghĩa.
Không những về sự khởi đầu của một năm mới bình an, hạnh phúc, may mắn, rực rỡ.
Mà còn là một cái khởi đầu cho một cái hoạt động nghệ thuật mang tính chất chuyên nghiệp và bài bản, đẳng cấp.
Đó là một điều mà Phạm Thu Hà cảm thấy rằng là Hà may mắn.
Khi có mặt tại chương trình này.
Những năm gần đây thì ca sĩ của nhà hát ca mối nhạc Công an Nhân dân.
Trong các hoạt động đi biểu diễn phục vụ cán bộ chiến sĩ toàn trên cả nước.
Thì cũng chưa được tôi luyện nhiều về những cái chương trình lớn như thế này.
Đây cũng là một cái mình cũng rất là mong muốn là được tham gia rất là nhiều nhiều nữa.
Để có những kinh nghiệm.
Sau này nhà hát làm những cái vở nhạc kịch lớn.
Thì các diễn viên nó đỡ bỡ ngỡ hơn.
Theo kế hoạch, các nghệ sĩ sẽ có hai buổi chạy chương trình tổng duyệt vào sáng ngày mùng 7 và sáng ngày mùng 8 Tết.
Tức ngày 16 và 17 tháng 2.
Ngoài các buổi tập riêng, trước kỳ nghỉ, các nghệ sĩ tham gia chương trình đã có buổi tập trung với giàn nhạc.
Chương trình Hòa nhạc chào xuân New Year Concert 2024 sẽ diễn ra tại nhà hát Hồ Gươm và được truyền hình trực tiếp trên kênh ANTV.
vào hai mươi h tối ngày mùng bảy
Giờ tối ngày mùng 8 Tết, tức là ngày 17 tháng 2.
Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Vâng thưa quý vị, không chỉ đem đến món quà tinh thần ý nghĩa dành tặng cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân dịp đầu xuân.
Các cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân còn quyết tâm thực hiện mục tiêu, nhiệm vụ.
Ngay từ ngày đầu tháng đầu của năm mới, hết lòng phục vụ nhân dân.
Ngay trong những ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Nghệ An đã huy động tối đa lực lượng phương tiện, phát huy tinh thần trách nhiệm.
Để phục vụ tốt nhất nhu cầu chính đáng của công dân.
Qua đó xây dựng hình ảnh đẹp về người cán bộ chiến sĩ công an Nghệ An vì nhân dân phục vụ.
Trụ sở phòng quản lý xuất nhập cảnh trong ngày làm việc đầu tiên của năm mới.
Không còn cảnh xếp hàng chờ đợi chen chúc nhau như những năm trước.
Thay vào đó, số lượng công dân đến làm thủ tục cấp hộ chiếu, giấy thông hành giảm rõ rệt.
Điều này chứng tỏ sự thành công của việc áp dụng công nghệ số theo đề án 06 của chính phủ.
Khi mà người dân thông qua các phương tiện kết nối internet.
Có thể thực hiện giao dịch vào bất kỳ thời gian nào trong ngày.

có thể thực hiện giao dịch vào bất kỳ thời gian nào trong ngày

có thể thực hiện giao dịch vào bất kỳ thời gian nào trong ngày

điều này chứng tỏ sự thành công của việc áp dụng công nghệ số theo đề án sáu của chính phủ khi mà người dân thông qua các phương tiện kết nối internet
Phục vụ tốt nhất nhu cầu chính đáng của các tổ chức cá nhân là mục tiêu mà cán bộ chiến sĩ phòng quản lý xuất nhập cảnh đang.